Hôm qua, đội cảnh sát điều tra tổng hợp công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã triệu tập Mai Văn Sen, 39 tuổi.
Trú tại phường Nguyễn An Ninh, thành phố Vũng Tàu đến trụ sở để làm rõ vụ tai nạn giao thông khiến một người nguy kịch.
Vào tối ngày 10 tháng 1, đối tượng này điều khiển xe tải biển kiểm soát 72C 05256 lưu thông trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, thành phố Vũng Tàu.
Khi đến trước cổng bến xe khách Vũng Tàu đã húc vào đuôi xe máy do anh Nguyễn Thanh Phước, trú tại phường 8 thành phố Vũng Tàu điều khiển, chở theo con gái 4 tuổi.
Vụ va chạm khiến bé gái bị văng ra khỏi xe, còn anh Phước bị kéo lê trên đường khoảng 20 mét, sau đó văng ra đường.
Lúc này đối tượng Sen tiếp tục tăng ga kéo lê xe máy của anh Phước trên đoạn đường gần 200 mét.
Ngay sau đó, người dân đã yêu cầu đối tượng dừng xe để giải quyết, nhưng Sen tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.